Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay mùng 1 tháng 8, Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về truy thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ trước thời hạn.
Đối với ba cán bộ cảnh sát giao thông hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ tại đèo Bảo Lộc.
Dự buổi lễ có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại gia đình các liệt sĩ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trao bằng và các quyết định về thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ.
Trước thời hạn cho ba cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Nguyễn Ngọc Phú, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã trao bằng Tổ quốc ghi công cho thân nhân gia đình ba cán bộ cảnh sát giao thông hy sinh.
Trong lúc làm nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ trên đèo Bảo Lộc.
Tại gia đình các liệt sĩ, đồng chí Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ân cần thăm hỏi, chia sẻ, động viên.
Thân nhân liệt sĩ sớm vượt qua nỗi đau mất mát không gì bù đắp được.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, sự hy sinh của các đồng chí thể hiện tinh thần công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Chia sẻ, động viên gia đình liệt sĩ Nguyễn Khắc Thường, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an vô cùng thương tiếc đồng chí Nguyễn Khắc Thường.
Cán bộ trạm cảnh sát giao thông Madagui, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí đã tích cực trong khi thực hiện nhiệm vụ cứu nạn, cứu hộ thảm họa thiên tai tại khu vực đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Sự hy sinh của đồng chí Thường đã để lại mất mát to lớn đối với gia đình và lực lượng công an nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an ghi nhận sự hy sinh dũng cảm của đồng chí và những đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xin chia buồn sâu sắc cùng gia đình trước nỗi mất mát này, mong gia đình sớm vượt qua nỗi đau trong thời gian tới.
Đau buồn, xót xa là không khí đang bao trùm lên những gia đình ba cán bộ chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông Madagui, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Sự hy sinh cao cả của các đồng chí khi làm nhiệm vụ trên đèo Bảo Lộc để lại biết bao tiếc thương cho gia đình, bạn bè và đồng đội.
Không khí tiếc thương bao trùm khi mà chủ nhân của ngôi nhà này đã vĩnh viễn nằm xuống vì bình yên của nhân dân.
Trung tá Nguyễn Khắc Thường có hai con trai sinh năm 2013 và 2014.
Nhà anh ở huyện Đức Trọng, cách chốt cảnh sát đèo Bảo Lộc khoảng 100 km.
Thường ngày, mỗi khi đến cơ quan làm việc, anh phải ở lại đơn vị trực từ 7 đến 10 ngày mới về nhà nghỉ 2 ngày.
Rồi lại quay lại đơn vị công tác.
Sự ra đi của anh là sự tiếc thương vô cùng lớn không thể bù đắp được đối với đồng nghiệp và gia đình.
Rất là đau lòng thì nhờ các đồng chí làm nhiệm vụ và đã hy sinh như vậy thì là mất mát không phải chỉ cho gia đình mà coi như cho cả coi như là đơn vị và cho cả coi như xã hội chúng ta cần những người để mà đảm bảo cái an toàn giao thông, để mà cái cuộc sống của bình an của người dân. Một sự mất mát rất lớn vì là trong thời bình nhưng mà lực lượng công an vẫn phải đổ máu, tức là vẫn phải có sự hy sinh.
Đó là một sự mất mát rất lớn, không chỉ riêng của gia đình đồng chí Thường, không chỉ riêng phòng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Lâm Đồng cũng như là nói riêng và công an toàn quốc nói chung.
Và chúng tôi cũng nhận thấy là đây là cũng là một cái tấm gương để chúng tôi noi theo.
còn mười ba người
Ba ngày nữa, Đại úy Lê Ánh Sáng sẽ tổ chức đám cưới, xây dựng tổ ấm cho riêng mình.
Nhưng tai họa đã ập đến, anh đã ra đi mãi mãi.
Đại úy Lê Ánh Sáng quê ở Hà Tĩnh, hiện cha mẹ, anh chị em vẫn sinh sống ở quê.
Hàng ngày, anh cùng đồng đội tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến quốc lộ 20, đoạn dài khoảng 40 km.
Thắp nén tâm hương, những đồng chí đồng đội của anh mong anh yên nghỉ nơi chín suối.
Nghe tin thì tụi em ai cũng bàng hoàng hết, không ai nghĩ.
Mọi người đều hy vọng là các anh sẽ có cơ hội trở về với gia đình.
Nhưng mà không nghĩ là không có phép màu nào xảy ra với các anh.
Mọi người đều không thể ngờ được.
Tất cả các anh đều ra đi với sự tiếc nuối của mọi người.
Tất cả mọi người.
Thì đều vui.
Cùng đau xót với cả sự ra đi của các anh.
Chiến tranh đã lùi xa, tưởng như trong thời bình sẽ không còn những hy sinh, mất mát.
Nhưng để giữ bình yên cho đất nước, vẫn còn đó những hy sinh thầm lặng.
Tấm gương hy sinh của ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông Lâm Đồng.
Sẽ luôn nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ công an hôm nay.
Phải sống, làm việc và chiến đấu hết sức mình vì sự bình yên của Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Sau sự cố sạt lở đất đá trên đèo Bảo Lộc làm ách tắc giao thông cục bộ tuyến quốc lộ 20.
Cùng với công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Tỉnh Lâm Đồng cũng tập trung đẩy nhanh tiến độ khắc phục sự cố sạt lở.
Đến trưa ngày hôm nay mùng 1 tháng 8 thì đèo Bảo Lộc đã chính thức thông xe trở lại hai chiều.
Ngay sau sạt lở xảy ra thì công an tỉnh Lâm Đồng.
Cùng các ngành chức năng, chính quyền các địa phương.
Đã huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ.
Tiến hành giải phóng hơn 200 mét đường bị vùi lấp.
Bởi hơn 32.000 mét khối đất đá.
Sau 2 ngày đêm giải phóng hiện trường.
Trưa ngày 1 tháng 8, các phương tiện có thể lưu thông.
Theo hai chiều bình thường trên đèo Bảo Lộc.
Theo dự báo trong những ngày tới.
Khu vực tỉnh Lâm Đồng sẽ tiếp tục có mưa lớn.
Công an tỉnh Lâm Đồng và các ngành chức năng.
Tiếp tục tập trung ứng trực 100% lực lượng phương tiện.
Hoạt động tối đa công suất để nối lại hoạt động giao thông trên đường đèo Bảo Lộc.
Cũng như đảm bảo giao thông thông suốt trên các cung đường ra vào tỉnh Lâm Đồng.
Tin an ninh trật tự.
Vận chuyển trái phép 96 viên ma túy tổng hợp và 11 kg ma túy đá.
Đối tượng Lầu Ali trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Vừa bị phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại khu vực bản Na Khoang, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Lầu Ali bị bắt quả tang cùng hai ba lô đeo trên người.
Một ba lô có 96 viên ma túy tổng hợp.
Một ba lô có 11 kg ma túy đá, một điện thoại di động, một bộ đàm.
Lầu Ali khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng mang quốc tịch Lào.
Đến giao cho một người đàn ông không rõ danh tính tại xã Núa Ngam.
huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, đang đi giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.

Lập khống hồ sơ để trục lợi bảo hiểm nhân thọ, bảo hiểm y tế vừa bị triệt phá.
Đến nay, thì Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố các bị can 7 đối tượng về tội gian lận bảo hiểm y tế.
Cơ quan công an xác định các đối tượng tham gia bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm thương mại.
Không có bệnh, không có nhu cầu khám bệnh chữa bệnh.
Nhưng khi được các đối tượng cò mồi móc nối đến bệnh viện đa khoa Thái An.
Để nhằm mục đích trục lợi bảo hiểm y tế.
Tại đây, các đối tượng cung cấp căn cước công dân và thẻ bảo hiểm y tế cho điều dưỡng Nguyễn Thị Hằng.
Đặng Thị Anh Tú, Lê Thị Anh Tâm, Lương Thị Bé, Trần Thị Huệ và bác sĩ Hoàng Đăng Thanh.
Bác sĩ Đinh Thị Mỹ Dung, Bệnh viện Đa khoa Thái An để lập khống hồ sơ.
Khi thấy đủ số ngày lập hồ sơ bệnh án thì điều dưỡng hành chính thông báo cho các đối tượng có tên.
Trong hồ sơ bệnh án, đến ký thủ tục và thanh toán viện phí theo hồ sơ bệnh án đã lập.
Bước đầu làm rõ các đối tượng đã lập khống 153 hồ sơ bệnh án để chiếm đoạt tiền bảo hiểm nhân thọ.
Và bảo hiểm y tế với tổng số tiền khoảng 2,3 tỷ đồng.
Ngày 1 tháng 8, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ nguyên nhân vụ cháy tại kho chứa hàng.
Trên địa bàn phường Bình Trị Đông A khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Chiều ngày 31 tháng 7.
Người dân thấy lửa bùng phát tại kho chứa hàng nằm trong một con hẻm.
Thuộc đường Bến Lội, phường Bình Trị Đông A nên hô hoáng.
Lực lượng chữa cháy tại chỗ đã huy động bình chữa cháy mini để dập lửa, đồng thời báo cơ quan chức năng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sau đó có mặt, dùng thang cải máy tôn.
Và sử dụng vòi rồng dập tắt lửa.
Bước đầu xác định khu vực cháy là kho hàng tạm, nhiều hàng hóa đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Từ ngày 1 tháng 8, Công an tp Hcm sẽ tăng cường kiểm tra xử lý các chủ hộ.
Người quản lý các cơ sở lưu trú không khai báo tạm trú cho khách người nước ngoài.
Theo phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tp Hcm, hiện nay trên địa bàn thành phố.
Có số lượng người nước ngoài cư trú đông nhất cả nước với khoảng 100.000 người.
Và khoảng 80 cơ sở lưu trú.
Chủ yếu là các khách sạn, căn hộ chung cư, nhà cho thuê.
Khu công nghiệp, nhà riêng.
Thời gian qua, tình trạng không chấp hành quy định về khai báo tạm trú diễn ra nhiều.
Phức tạp, tạo điều kiện cho các đối tượng phạm tội hoạt động.
Thống kê trong 2 năm.
Và 5.645 cá nhân vi phạm các quy định của pháp luật từ hành chính đến hình sự.
Đa phần các đối tượng vi phạm trên cư trú trong các khu chung cư, khu dân biệt lập.
Nhà riêng ít người qua lại và không được khai báo tạm trú.
Trong đó đáng chú ý.
Nổi lên tình trạng nhập cảnh trái phép, lừa đảo công nghệ và tổ chức cá cược, cho vay nặng lãi qua Internet.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố đề nghị người nước ngoài và các cơ sở lưu trú.
Tuân thủ việc khai báo tạm trú, chủ động tạo lập tài khoản trên trang khai báo tạm trú và khai báo theo đúng quy định.
Cảnh sát giao thông tp Hcm đang tổ chức bán đấu giá hàng ngàn phương tiện vi phạm giao thông bị tạm giữ.
Sau đó người dân bỏ xe.
Trong số này thì không ít trường hợp là xe cũ nát tự chế, không đủ điều kiện lưu thông.
Và trong các đợt kiểm tra của cảnh sát giao thông, các xe này khi bị phát hiện đều bị xử lý thu giữ.
Thế nhưng thì đến nay vẫn còn tình trạng xe cũ nát mù mờ này xuất hiện.
Không khó để thấy những chiếc xe tự chế để phục vụ cho việc bán hàng rong như thế này.
Dày đặc từ các khu chợ đầu mối và thư dần ra các con hẻm.
Và hoạt động từ sáng sớm cho đến tối mịt mà không lúc nào có đèn chiếu sáng hay cảnh báo để người đi đường phát hiện.
Khi có thắc mắc thì người bán hàng rong thường có câu trả lời mang tính phủ nhận và thiếu trách nhiệm.
Không có đèn gì đi người ta quẹt vô là sao?
Đâu có đâu, lộ sáng trưng dễ gì. Mà lúc đó thì hết xe rồi, giấc đó hết xe rồi, thưa xe.
Nếu mà mình mua thì mua hết nhiều.
xe này hả đầu đó mua sáu triệu

Các loại xe mù thường là xe cũ nát, giá trị xe rất thấp.
Đôi khi chỉ từ vài trăm ngàn cho đến 1-2 triệu đồng, thường có giá rẻ, thậm chí là rất rẻ so với thu nhập nhiều hộ kinh doanh.
Chính vì giá trị thấp nên khi bị bắt thì sẵn sàng bỏ xe và tìm mua xe mới bởi giá còn rẻ hơn đóng phạt.
Và quan trọng nữa là loại xe này đáp ứng được nhu cầu có thực của người dân.
Không có cái xe này là không có đi lấy được ở trong các hẻm các hốc.
Đi bán có cái xe này còng đi à, còng đi bộ mà đi 5 giờ sáng khi nào cho tới cái chợ.
Thời gian qua.
Tại địa bàn tp hcm đã có những vụ tai nạn liên quan đến xe cũ nát, tự chế này.
Nhiều trường hợp gây tai nạn xong, lái xe bỏ trốn khỏi hiện trường, bỏ lại phương tiện.
Do xe không có giá trị cao, lại thuộc dạng mù, không có biển số, không xác định được số khung, số máy nên khó tìm ra chủ nhân của chiếc xe.
Thậm chí dù tìm ra được chủ phương tiện thì cũng rơi vào các trường hợp xe bán qua nhiều người hoặc xe lắp ráp bộ phận từ các xe khác.
Thực tế cho thấy, ở hầu hết các địa phương, tình trạng xe ba, bốn bánh tự chế chở hàng cồng kềnh gây mất an toàn giao thông diễn ra khá phổ biến.
Đã có nhiều vụ tai nạn giao thông liên quan đến loại phương tiện này, để lại hậu quả đáng tiếc về người.
Nhưng để hạn chế nó lại là câu chuyện khó.
Hiệu quả kéo giảm rõ rệt sau nhiều đợt ra quân xử lý của lực lượng cảnh sát giao thông thành phố và công an các quận huyện trong thời gian qua.
Sẽ có nhiều khó khăn trong việc thu hồi và xóa bỏ xe cũ nát, xe tự chế.
Thế nhưng việc làm này cần phải được các cấp, các ngành nhanh chóng nghiên cứu phương án và giải pháp sớm thực hiện.
Bởi việc lưu thông phương tiện cũ nát tham gia giao thông không chỉ gây nguy hiểm cho người sử dụng mà còn gây nhiều nguy cơ cho những người tham gia giao thông khác.
Thưa quý vị, bắt đầu từ trưa ngày hôm nay ngày 1 tháng 8, đèo Bảo Lộc đã chính thức thông xe trở lại hai chiều.
Trước đó, sự cố sạt lở đất đá trên đèo Bảo Lộc đã làm ách tắc giao thông cục bộ tuyến quốc lộ 20.
Cùng với công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, tỉnh Lâm Đồng cũng đã tập trung đẩy nhanh tiến độ khắc phục sự cố sạt lở và thông tuyến trở lại.
Ngay sau sạt lở xảy ra, Công an tỉnh Lâm Đồng cùng các ngành chức năng, chính quyền các địa phương đã huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ tiến hành giải phóng hơn 200 mét đường bị vùi lấp bởi hơn 32.000 mét khối đất đá.
Sau 2 ngày đêm giải phóng hiện trường, đến 10 giờ 30 phút trưa ngày 1 tháng 8, các phương tiện có thể lưu thông hai chiều bình thường trên đèo.
Cơ quan chức năng của tỉnh Lâm Đồng cũng tiếp tục khảo sát, đánh giá hiện trạng và đề xuất các phương án tối ưu để giảm thiểu những tác hại khi có sự cố sạt lở đất trong điều kiện thời tiết còn nhiều diễn biến phức tạp.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, của tỉnh Lâm Đồng, Ủy ban tỉnh Lâm Đồng, trực tiếp các đồng chí lãnh đạo tỉnh đã có mặt chỉ đạo ngay từ ban đầu, huy động tối đa các lực lượng phương tiện tìm kiếm cứu nạn.
Đồng thời đó cũng chỉ đạo cho lực lượng công an tỉnh có phương án phân luồng từ xa, đảm bảo các phương tiện được lưu thông bình thường.
Khi đèo Bảo Lộc đang trong quá trình tìm kiếm cứu nạn.
Và tới đây chúng tôi tiếp tục có những phương án rất cụ thể để phân công cho các lực lượng ở các cái tuyến đèo làm sao cái mục tiêu cao nhất là đảm bảo cho các phương tiện giao thông đi lại một cách bình thường.
Và trên cơ sở đó kết hợp giữa cái việc đảm bảo giao thông thì công tác phòng chống thiên tai cũng được quan tâm, đánh giá lại các cái điểm nguy cơ sạt lở, thông báo trước cho các chủ phương tiện, người dân được biết để có phương án đi lại cho thuận lợi an toàn.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, hiện nay trên khu vực đèo Bảo Lộc, tình hình sạt lở đất vẫn còn có thể xảy ra.
Hiện tại ngoài hai cơ sở tôn giáo trên tuyến đèo Bảo Lộc nằm trên nền đá, có suối thoát nước, không có dấu hiệu sạt lở và đã ổn định nền đất nhiều năm liền.
Thì vẫn còn nhiều hàng quán nằm trong vùng nguy cơ ảnh hưởng của sạt lở từ trên các triền núi cao đổ xuống.
Khu đã chỉ đạo các đơn vị quản lý duy tu trên tuyến này là huy động gần hết là gần như 11 các xe máy và thiết bị.
Và nhân lực hầu như tập trung trên cái đoạn đường đèo này để khắc phục.
Chủ động yêu cầu các đơn vị tư vấn khảo sát đánh giá lại toàn bộ và lên các phương án kiên cố hóa ở những cái vị trí có nguy cơ sạt lở.
Theo dự báo trong những ngày tới, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng sẽ tiếp tục có mưa lớn.
Ngoài việc điều tiết, hướng dẫn cảnh báo phương tiện, người dân theo các tuyến đường khác vào tỉnh.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng và các ngành chức năng tiếp tục tập trung ứng trực 100.
phương tiện và các ngành chức năng
Hoạt động tối đa công suất để sớm nối lại hoạt động giao thông trên tuyến đường đèo Bảo Lộc.
Cũng như đảm bảo giao thông thông suốt trên các cung đường ra vào tỉnh Lâm Đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Lào Cai triển khai thực hiện giai đoạn 1 tổng kiểm soát ô tô khách, xe container trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo kế hoạch của Bộ Công an vừa ban hành.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 14 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tuyên truyền vận động chủ xe.
Chủ doanh nghiệp và lái xe chấp hành pháp luật, ký cam kết đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Giai đoạn 2 từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10, công an các đơn vị địa phương đồng loạt ra quân tuần tra kiểm soát.
Và tiến hành xử lý các vi phạm, đặc biệt là những vi phạm nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông như nồng độ cồn, ma túy.
Quá tốc độ, vi phạm phần đường làn đường, tránh vượt dừng đỗ trở quá số người quy định.
Bên cạnh đó, các tổ công tác phòng cảnh sát giao thông tiếp tục phối hợp chặt chẽ với lực lượng cảnh sát cơ động.
Cảnh sát hình sự và các lực lượng khác sẵn sàng kịp thời giải quyết các tình huống đột xuất.
Các vụ việc phức tạp như hành vi cản trở, lăng mạ, chống đối người thi hành công vụ.
Trong thực hiện nhiệm vụ tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Huyện Mường La, tỉnh Sơn La là địa phương có nhiều tài nguyên khoáng sản như vàng sa khoáng, quặng sắt, đá.
Cát vật liệu xây dựng. Một số đối tượng lợi dụng các khu vực vùng sâu vùng xa để tiến hành khai thác vận chuyển khoáng sản.
Và để bảo vệ nguồn tài nguyên khoáng sản, trong những năm vừa qua, huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã tập trung.
Triển khai đồng bộ các giải pháp nhằm siết chặt công tác quản lý và hạn chế thấp nhất việc để xảy ra tình trạng.
Vi phạm pháp luật trong hoạt động khoáng sản.
Xã Pi Tong, huyện Mường La từng là điểm nóng về khai thác vàng sa khoáng trái phép.
Xác định được trong mảnh đất nhà mình có trữ lượng vàng, anh Công Văn Chính và người thân đã đào hầm để khai thác.
Nhưng sau khi bị cơ quan chức năng xử phạt vì hành vi vi phạm pháp luật và được lực lượng công an tuyên truyền vận động.
Anh đã từ bỏ việc khai thác trái phép này.

Mường La cũng từng được coi là địa bàn nóng về hoạt động khai thác cát trái phép.
Để giữ vững an ninh trật tự địa bàn, Công an huyện Mường La đã ra quân xử lý.
Nhiều tàu hút cát, nhiều đối tượng khai thác trái phép đã bị bắt giữ, xử phạt.
Đến nay, tình trạng khai thác cát trái phép trên địa bàn huyện Mường La về cơ bản đã ổn định.
Ngày trước dân mình chưa hiểu biết pháp luật, chỉ biết đi làm cát thuê có tiền công.
Nhưng khi thấy công an bắt giữ về hành vi trái phép, dần giờ hiểu rồi không đi nữa.
Tình trạng lộn xộn, mất an ninh trật tự tại lòng sông cũng không còn, ô nhiễm môi trường cũng giảm hẳn.
Sau khi chúng tôi quyết tâm xử lý và xử lý cương quyết đối với các trường hợp.
Mà thường có những biểu hiện hoạt động khai thác vận chuyển cát trái phép.
Thì đã đến nay là tình trạng này đã giảm hẳn.
Ngoài ra thì chúng tôi tiếp tục chủ động tuyên truyền.
Phối hợp với lại cấp ủy chính quyền địa phương xây dựng những cái kế hoạch để phòng ngừa ngăn chặn.
Để nhằm sao để giảm thiểu tối đa những trường hợp mà vi phạm pháp luật về lĩnh vực môi trường.
Tất cả các hoạt động khai thác khoáng sản.
Thời gian tới, ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an.
Cũng cần sự vào cuộc của các cấp chính quyền huyện Mường La.
Tăng cường thực hiện các quy định về quản lý hoạt động thăm dò.
Khai thác tài nguyên khoáng sản nhằm hạn chế tác động xấu của hoạt động khai thác đến môi trường.
Góp phần tăng thu ngân sách địa phương, ổn định tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội sẽ chạy thêm hàng chục chuyến tàu khu vực phía Bắc.
Theo đó, trên tuyến Bắc Nam ngoài các đôi tàu thống nhất chạy thường xuyên.
Đôi tàu se 19, se 20 chạy thường xuyên giữa Hà Nội Đà Nẵng.
Đường sắt tổ chức chạy tàu giữa Hà Nội Đồng Hới, Hà Nội Vinh.
Với các đoàn tàu chạy thêm, ngành đường sắt vẫn áp dụng chính sách giảm giá.
Cho các đối tượng chính sách như mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người khuyết tật.
Người cao tuổi, sinh viên, đoàn viên công đoàn, hành khách có thẻ khách hàng.
Riêng trẻ em dưới 6 tuổi đi cùng người lớn được miễn vé.
Trẻ em từ 6 tuổi đến dưới 10 tuổi được giảm 25% giá vé.